Đối với mỗi người con của đồng bào dân tộc Dao, lễ Tẩu Sai hay còn gọi là lễ 12 đèn là nghi lễ quan trọng nhất.
Đây là nghi lễ đánh dấu bước ngoặt quan trọng trong cuộc đời mỗi người dân Dao Tiền nhằm tôn vinh giá trị đạo đức, truyền thống văn hóa.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Cao Bằng.
Hôm nay, ông Bàn Tuấn Bình, một người dân tộc Giao Tiền, xã Quang Thành, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Trở về nơi chôn rau cắt rốn sau hơn 30 năm đi làm ăn xa.
Dù công việc mưu sinh hết sức bận rộn, nhưng ông vẫn cố gắng thu xếp để về dự lễ tẩu sai của dòng họ Bàn Tuấn tại xã Quang Thành, huyện Nguyên Bình.
Tẩu sai là nghi lễ quan trọng nhất trong đời sống của người dân tộc Giao Tiền.
Lễ tẩu sai cũng có thể hiểu là lễ cấp sắc nhưng ở mức độ cao hơn và được coi là lễ trưởng thành.
Lễ cấp sắc không chỉ là một tục.
Lệ rất phổ biến mà còn là bắt buộc đối với tất cả mọi đàn ông trong cộng đồng người Dao.
Cái lễ tâu sai của người Dao Tiền chúng tôi là cũng có nhiều cái nội dung rất khác, rất là quan trọng so với các cái lễ, ví dụ như người Dao Tiền có cái lễ quá tang, cấp sắc 3 đền, còn cái là 12 đền rất quan trọng.
Vì thế là dân tộc Dao của chúng tôi bất cứ ở nơi nào, miền Nam hoặc là ở đi.
Nước ngoài cũng phải về thôi, được cái tin này cũng không thể là bỏ được.
Người nào được cấp sắc mới được xã hội coi là người lớn.
Người chưa được cấp sắc dù có lớn tuổi thế nào đi nữa thì vẫn bị coi là người chưa trưởng thành.
Được làm lễ tẩu sai mới chính thức công nhận người đàn ông có quyền và trách nhiệm tham gia vào các hoạt động của dòng tộc, tiếng nói mới có giá trị đối với cộng đồng.
Dòng họ nào tổ chức được lễ tẩu sai còn khẳng định được vị thế của mình, thể hiện.
Sự đoàn kết nhất trí cũng như tiềm lực kinh tế của dòng họ trong đời sống.
Ngày nay, dù cuộc sống đã có nhiều đổi thay, giá trị của nghi lễ này vẫn được duy trì và bảo tồn.
Nó mang ý nghĩa nhân văn, giáo dục truyền thống đạo lý của dân tộc, góp phần vào việc phát huy giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Khôi phục lại một số cái bản sắc như là sách rồi là một số cái đồ vật của ngày lễ.
Với những ý nghĩa giáo dục con người sống có đạo đức, có nhân cách, có trách nhiệm với gia đình và cộng đồng.
Cần phải phát huy những giá trị văn hóa tập tục cấp sắc, lễ cấp sắc cần được gìn giữ một cách thiết thực.
Phù hợp với nhân, sinh, quan của đồng bào Dao để phục vụ lợi ích giáo dục con người trong cuộc sống hôn nhân gia đình.
Và tôn vinh giá.
Đạo đức và truyền thống văn hóa trong cộng đồng các dân tộc Việt Nam.